Liên quan đến vụ tàu cá ngư dân tỉnh Quảng Ngãi bị đâm chìm, lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương cứu hộ và vào cuộc điều tra.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Quảng Nam, tàu chở hàng di chuyển từ tỉnh Đồng Nai, khi đến vùng biển Quảng Nam thì xảy ra va chạm với tàu cá QNG.
91426. Hiện Cục Hàng hải Việt Nam phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam tiến hành giữ tàu chở hàng này trên vùng biển Thừa Thiên Huế để điều tra.
Từ chiều qua, thi thể của ba ngư dân tử vong sau vụ chìm tàu đã được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đưa về tỉnh Quảng Ngãi để gia đình an táng.
Trước đó vào sáng qua, trên vùng biển cách bờ khoảng 7 hải lý thuộc huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã xảy ra vụ va chạm trên biển làm 3 người chết và mất tích, 5 người bị thương.